Diễn biến dịch COVID-19 tại Hà Nội đang trong giai đoạn phức tạp với mỗi ngày ghi nhận hàng chục trường hợp dương tính và có tới hàng trăm người thuộc diện F1.
Trước thực trạng này, UBND thành phố đã đưa ra phương án và chuẩn bị đầy đủ phương tiện như là xe buýt, nhân viên điều hành và công nhân lái xe để có thể đảm bảo thực hiện nhiệm vụ vận chuyển công dân F1 đến các khu cách ly tập trung và vận chuyển công dân hết thời hạn cách ly về các địa phương.